Trẻ nhỏ, đặc biệt là trẻ sơ sinh cho đến 6 tuổi thì rất dễ bị ảnh hưởng bởi thời tiết giá rét.
Hiện tại, số lượng trẻ nhập viện vì mắc các bệnh về đường hô hấp như là viêm họng, viêm phế quản, viêm phổi, viêm tai giữa đang ngày càng gia tăng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái trung bình mỗi ngày tiếp nhận từ 20 đến 22 trẻ vào điều trị.
Trong tổng số hơn 100 bệnh nhi đang điều trị nội trú thì có khoảng 80% trẻ mắc bệnh đường hô hấp như viêm mũi họng, viêm amidan, viêm thanh quản, viêm phế quản.
Trong khoa có những buồng bệnh, các bệnh nhi đều mắc viêm phổi hoặc kèm theo bệnh lý khác.
Hầu hết các trẻ có triệu chứng như sốt, ho, khó thở, khò khè, tiết dịch mũi họng, giảm ăn, nôn.
Một trong những nguyên nhân gia tăng bệnh nhi vào nhập viện thời điểm này là do thời tiết trở lạnh, rét trong khi trẻ nhỏ sức đề kháng yếu.
Tình trạng trẻ nhập viện cũng gia tăng ở các trung tâm y tế các huyện như Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ.